Là tại Thanh Hóa, Nghệ An hay Hà Tĩnh, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến là 32 đến 34 độ. Quảng Bình đến Quảng Ngãi sẽ là 35, 36 độ. Riêng tại Bình Định đến Bình Thuận thì nhiệt độ thấp dưới mức 35 độ.
Quá trình mạnh lên của giải hội tụ nhiệt đới chính là nguyên nhân khiến cho đới gió mùa Tây Nam.
Tại các tỉnh phía Nam hoạt động mạnh hơn.
Vì thế thời tiết trong ngày hôm nay tại Tây Nguyên và Nam Bộ được dự báo là sẽ chỉ có nắng yếu vào ban ngày.
Nhiệt độ trưa chiều phổ biến là 28 ba mươi độ ở Tây Nguyên và 30 ba mươi hai độ đối với các tỉnh thành Nam Bộ.
Từ khoảng sau 15 giờ chiều trở đi, những ổ mây đối lưu liên tục hình thành.
Sau đó được gió Tây Nam đẩy từ biển di chuyển.
Vào trong đất liền sẽ gây mưa rào và rông cho cả hai khu vực.
Và không loại trừ khả năng là xuất hiện những điểm mưa vừa, thậm chí là mưa to kèm theo rông mạnh.
Người dân nơi đây cần hết sức lưu ý.
Trên biển, vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông đang tiếp tục có xu hướng mạnh lên.
Và di chuyển về phía huyện đảo Hoàng Sa.
Vì thế tàu thuyền hoạt động trên khu vực này cần hết sức lưu ý, đề phòng.
Cần phải theo dõi những diễn biến của áp thấp và di chuyển về phía đất liền để tìm nơi trú tránh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển các tỉnh thành Bình Thuận đến Cà Mau sẽ có đới gió Tây Nam mạnh cấp 5 đến cấp 6 và giật tới cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Ngoài ra, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển các tỉnh thành từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và cả vùng Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.